Là một bé trai 5 tuổi ngủ quên trên xe.
Và chính việc sốc nhiệt là nguyên nhân hàng đầu dẫn đến các trường hợp trẻ tử vong trên ô tô.
Nguy cơ tử vong với trẻ nhỏ khi ở trong xe từ khoảng 30 phút trở lên.
Sau 10 phút, ekip chương trình cùng mẹ đi vào đón bé.
Lúc này, bé trai vẫn trong trạng thái hoảng loạn và chưa bình tĩnh lại được.
Lúc ở trên xe cháu thấy trong người như nào? Thấy cảm giác Nóng á? Nó nóng. Ừ. Nóng nhiều không?
Thế lúc đấy cháu làm gì trên xe? Gọi người. Có gọi được không? Không gọi được à? Thế lúc đấy có sợ không? Cũng lo lắng nhưng đấy nó chỉ là cái trải nghiệm của cháu ấy thì.
Để lần sau cháu đi cháu biết được thì nó sẽ biết cách thoát ra.
Chị đã bao giờ hướng dẫn cháu mà khi bị nhốt trong xe cháu phải thoát ra khỏi xe bằng cách nào không?
Dạ không. Nói chung là em thì em cũng không hướng dẫn nhiều.
Nhưng mà qua quay này thì em sẽ hướng dẫn nó nhiều hơn.
Vẫn trong tình huống bị bỏ quên trên xe, lần này vị trí đỗ xe là khu vực gần công viên nhiều người qua lại.
Bé gái 6 tuổi vừa mới đi học lớp 1 này sẽ phản ứng như thế nào? Mời quý vị cùng theo dõi.
Bé gái phát hiện không có ai trên xe và bắt đầu tìm cách ra ngoài, nhưng chỉ biết đi vòng quanh xe.
Trong khoảng thời gian 5 phút, xe đã tắt điều hòa, cửa đóng kín, nhiệt độ trong xe tăng rất nhanh chóng, có thể tăng thêm từ 7 đến 10 độ và tiếp tục tăng thêm.
Địa điểm đỗ xe lúc này là trong bóng râm.
Bé gái bắt đầu toát mồ hôi vì xe nóng lên rất nhanh và ngột ngạt do thiếu oxy.
Ekip chương trình và mẹ luôn kiểm soát tình hình bên trong xe ô tô và theo dõi mọi hành động của bé gái.
Phút trôi qua, bé gái bắt đầu hoảng loạn, không có động thái kêu cứu hay đập cửa.
Sau 8 phút trên xe, bé vẫn không có hành động quyết liệt hơn.
Bé không biết cách trèo lên ghế lái hoặc ghế phụ để gây sự chú ý cho những người bên ngoài.
Đây là phản ứng bình thường của một đứa trẻ khi chưa được trang bị những kỹ năng cần thiết nếu bị khóa cửa một mình trong xe ô tô.
Ekip chương trình và mẹ quyết định đưa bé ra ngoài. Vừa xong ở trên xe con thấy thế nào? Con chỉ thấy mũi nóng thôi. Thế lúc đấy con có nghĩ là cách thoát.
Được cái tay cửa này. Đấy, cháu thử mà xem. Đối với dòng xe to và xe 16 chỗ.
Nó khác với những cái xe từ 5 chỗ trở xuống.
Đấy, như là dòng xe to này.
Thì sẽ được trang bị thêm là búa thoát hiểm.
Còn chức năng để mà như còi.
Và đèn cảnh báo.
Thì chức năng như nhau.
Còn để mà tay cửa giữa các xe.
Dòng 5 chỗ và dòng 16 trở lên.
Thì tất cả các dòng xe là.
Đối với dòng xe to là khó mở.
Chú sẽ dạy cháu cách lấy mũ thoát hiểm ra, nhớ chưa?
Đây là búa thoát hiểm của chú này. Vâng. Đấy.
Khi cháu lấy ra đây nhá.
Chú sẽ lấy như này.
Cứ cầm đập như này.
Chú để lại và cháu tập lại cho chú nào.
Rồi cháu cầm cả hai tay và cháu cầm cháu đập vào kính.
Cháu cầm dài ra, cháu cầm xuống dưới đây.
Đấy, và cháu sẽ đập vào kính này.
Khi cháu đập vào kính này thì cái kính của chú là kính một lớp.
Nó khi vỡ nó sẽ tạo thành tròn.
Không rơi vào tay cháu để.
Xước sát thì gây chảy máu.
Đấy, cháu nhớ chưa?
Đối với những dòng xe là từ 5 chỗ là những dòng xe ô tô.
Kính chắn gió thường thường là.
Sẽ là ba lớp, nó rất dày và các cháu không thể đập được.
Và đối với kính là sườn xe và kính hậu của xe.
Kính này là kính một lớp.
Nên là các cháu rất dễ đập.
Khi búa thoát hiểm là đầu búa thoát hiểm này sẽ gắn một cái phần để kim cương để phá kính.
Xảy ra một lực va chạm nhẹ.
Đối với kính một lớp này nó rất dễ vỡ.
Và các cháu có thể sử dụng này là rất đơn giản.
Đối với các cháu nhỏ mà việc thoát hiểm đối với những dòng xe to này là rất khó khăn.
Theo em nghĩ thì những cái điều cơ bản đấy thì mình nên hướng dẫn các cháu.
Để cho các cháu.
Biết là trên xe ô tô sử dụng những cái vật dụng đấy.
Trang thiết bị trên xe.
Để cho người lớn dễ nhận biết.
Và phát hiện ra các cháu.
Con được chú lái xe hướng dẫn bóp còi.
Và lấy búa đập kính.
Và đèn cảnh báo.
Nếu lần sau không có chú lái xe.
Con bị nhốt ở trên xe.
Con sẽ làm được.
Cuộc sống luôn vội vã.
Với rất nhiều việc phải xử lý.
Nên nguy cơ.
Người lớn mải mê.
Lo toan công việc.
Dẫn đến việc để quên trẻ trên xe.
Là hoàn toàn có thể xảy ra.
Để phòng tránh những nguy hiểm khôn lường.
Có thể xảy ra.
Khi trẻ ở một mình trên xe.
Đã tắt máy và khóa từ bên ngoài.
Phụ huynh hãy dạy trẻ.
Những kỹ năng thoát hiểm.
Và thông báo cho người khác.
Dạy trẻ bằng bất cứ cách nào.
Phải trèo lên ghế đằng trước.
Chỗ tài xế ngồi.
Để có thể sử dụng các tín hiệu cầu cứu bên ngoài.
Hãy chỉ cho trẻ cách bấm còi xe liên tục.
Dù xe có tắt máy.
Rút khóa điện.
Còi xe vẫn luôn hoạt động.
Nên giữ còi cho đến khi.
Có người phát hiện ra trẻ.
Tương tự, đèn tam giác trên xe.
Được thiết kế nguồn điện riêng.
Để nó lúc nào cũng sẵn sàng hoạt động. Thì con sẽ ấn vào đây một lần.
Hãy chỉ cho con.
Nút bật đèn có hình tam giác trên xe.
Để bật 4 đèn báo tín hiệu liên tục.
Góc xe.
Gây sự chú ý kết hợp với bấm còi.
Hãy đập mạnh vào cửa kính bên trên.
Để cầu cứu.
Mọi người xung quanh.
Các xe ô tô.
Đều thiết kế luôn có lẫy mở khóa cửa.
Từ bên trong.
Tại mỗi cửa lên xuống.
Dạy con cách bật lẫy này.
Để mở cửa trong trường hợp khẩn cấp.
Phụ huynh có thể hướng dẫn trẻ.
Dùng búa thoát hiểm.
Đập vỡ cửa kính kêu cứu thoát ra ngoài.
Lưu ý, những mảnh vỡ của cửa kính. Để lại và cháu tập lại cho chú nào.
Khi đập ở dạng tròn.
Khó có thể gây ra tổn thương cho trẻ. Cháu cầm xuống dưới đây. Đấy, và cháu sẽ đập vào kính này. Đấy, cái tay cửa này nhá.
Hãy tập huấn cho trẻ nhiều lần đến thuần thục.
Về kỹ năng thoát hiểm.
Khi bị nhốt bên trong xe ô tô.
Được cái tay cửa này. Đấy, cháu thử mà xem.